Trước diễn biến phức tạp của virus corona, nhiều trường đại học đã quyết định lùi thời gian quay lại trường cho sinh viên thêm một tuần.
Theo đó, sinh viên sẽ quay lại học vào ngày mười tháng 2 thay vì mùng 3 tháng 2.
Một tuần là kế hoạch ngắn hạn, nhưng thời gian học chính thức của sinh viên cũng có thể được kéo dài thêm nếu tình hình diễn biến của dịch bệnh phức tạp hơn.
Việc học bù hay kéo dài sang thời gian nghỉ hè là điều các trường tính đến.
Theo chỉ đạo của Bộ Giáo dục và Đào tạo, căn cứ vào tình hình thực tế dịch bệnh, trong trường hợp cần thiết.
Giám đốc các sở giáo dục và đào tạo, đại học, học viện, hiệu trưởng các trường đại học, cao đẳng sư phạm và trung cấp sư phạm xem xét.
Quyết định cho học sinh sinh viên tạm thời nghỉ học và có kế hoạch học bù để bảo đảm chương trình giáo dục.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, ngày 2 tháng 2, tỉnh Hà Giang đã ra văn bản thông báo cho các học sinh trong toàn tỉnh.
Từ cấp học mầm non đến phổ thông trung học và giáo dục thường xuyên nghỉ học thêm một tuần từ ngày 3 tháng 2 đến hết ngày 9 tháng 2 năm 2020.
Yêu cầu bố trí học bù vào thời gian thích hợp. Các trường học, cơ sở giáo dục tổ chức vệ sinh, tiêu độc, khử trùng khuôn viên cơ quan, đơn vị.
Theo dõi, quản lý chặt chẽ sức khỏe của cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên, học sinh, sinh viên.
Chuẩn bị tốt các điều kiện liên quan đến tổ chức các hoạt động giáo dục ngay sau kỳ nghỉ, bảo đảm tiến độ chương trình dạy học theo kế hoạch năm học.
Chiều hôm nay ngày 2 tháng 2, Ủy ban nhân dân Hải Phòng yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố cho học sinh từ cấp mầm non đến trung học phổ thông.
Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp và Giáo dục thường xuyên cùng các đơn vị trực thuộc nghỉ học trong 3 ngày.
Từ ngày 3 tháng 2 đến ngày 5 tháng 2, các đơn vị nhà trường phối hợp với các sở y tế.
Địa phương chỉ đạo 100% cán bộ, giáo viên, nhân viên thực hiện các biện pháp khử khuẩn và tập huấn về phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Học sinh đi học lại vào ngày 6 tháng 2. Tính đến chiều ngày 2 tháng 2, Hải Phòng có 8 trường hợp nghi nhiễm virus corona đang được theo dõi, chờ kết quả xét nghiệm.